Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương đã dự lễ viếng.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Năm sau ngày giải phóng, Việt Nam từ một nước nghèo đã vượt qua mọi gian lao thử thách.
Từng bước giành những thắng lợi to lớn, trở thành một trong những quốc gia thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao trong khu vực và trên thế giới.
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, các đoàn đại biểu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vào ngày hôm nay 26 tháng 4, tại quần thể khu tượng đài Mẹ Việt Nam Anh Hùng, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề Kỷ vật, ký ức của chiến tranh với 160 hiện vật và 70 hình ảnh.
Chuyên đề trưng bày tái hiện lại những ký ức của thời mưa bom lửa đạn qua những câu chuyện kể về kỷ vật của những người mẹ, người vợ.
Người nữ chiến sĩ từng trải qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Trưng bày chuyên đề kỷ vật, ký ức của chiến tranh cũng là cách để bày tỏ lòng thành kính, tri ân, tưởng nhớ đến đồng bào, đồng chí và chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, các gia đình liệt sĩ và gia đình có công với đất nước, các cựu chiến binh, thanh niên xung phong ở mọi miền đất nước.
Đã cống hiến xương máu, công sức và tài sản cho cuộc kháng chiến cứu nước.
Trưng bày chuyên đề kỷ vật, ký ức của chiến tranh diễn ra từ nay đến hết ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Đồng thời mở cửa trở lại không gian trưng bày quần thể khu tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng sau thời gian tạm đóng cửa để bảo trì.
Thưa quý vị, vào ngày 25 tháng 4, tại cuộc họp báo về phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tới ở thành phố Evry.
Ngoài ô Paris đối với vụ kiện của bà Trần Tố Nga, một nạn nhân chất độc da cam.
Các luật sư Pháp khẳng định quyết tâm đấu tranh vì công lý không chỉ cho bà Nga.
Mà còn cho tất cả những nạn nhân khác ở Việt Nam.
Buổi họp báo có sự tham dự của hai trong số ba luật sư đồng hành cùng bà Trần Tố Nga nhiều năm qua.
Gồm ông William Bourdon và ông Bertrand Repon. Đây là vụ kiện của bà Trần Tố Nga, một Việt kiều tại Pháp.
Kiện các công ty hóa chất Mỹ đã cung cấp chất độc da cam dioxin cho quân đội Hoa Kỳ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam.
tháng năm năm hai nghìn mười ba
Tòa đại hình Evry chấp thuận đơn của bà Trần Tố Nga kiện 26 công ty hóa chất Mỹ.
Tháng 4 năm 2014, tòa mở phiên đầu tiên, chỉ có 19 công ty hóa chất Mỹ từng sản xuất chất hóa học sử dụng trong chiến tranh Việt Nam có mặt.
Vì nhiều công ty đã giải thể.
Từ đó đến nay, tòa trải qua 18 phiên và một phiên điều trần ngày 25 tháng 1 năm 2021 với sự có mặt của 14 công ty.
Tôi hy vọng rằng.
Với những lý do mạnh mẽ và có tính thuyết phục thì tòa án phúc thẩm sẽ xem xét trách nhiệm của các công ty hóa chất Mỹ trong việc sản xuất chất độc da cam.
Phiên tòa sắp tới sẽ mang tính quyết định, có thể chứng minh để thay đổi quan điểm của tòa án, trong đó có việc bồi thường cho nạn nhân chất độc da cam. Conforter notre argumentation. Donc sans été de confiance, donc ce vrai procès, parce que c'est aussi un procès historique, c'est aussi un procès symbolique.
Phải xem xét các trách nhiệm của một loạt các công ty hóa chất Mỹ đối với việc cung cấp hóa chất có chất độc da cam vào những năm 60, 70 của thế kỷ trước.
Cái khó của chúng ta đó là phải chỉ ra được việc các công ty hóa chất Mỹ này nhận thức được sự nguy hiểm của sản phẩm hóa học mà họ cung cấp cho quân đội Hoa Kỳ.
Để làm được việc này, chúng tôi đã kết hợp với các luật sư từ phía Mỹ, những người có quyền tiếp cận các bộ hồ sơ trong những năm đó.
Chúng tôi sẽ nỗ lực theo đuổi cuộc đấu tranh này bằng tất cả quyết tâm.
Vào ngày 4 tháng 5 tới, một cuộc vận động ủng hộ vụ kiện của bà Trần Tố Nga sẽ diễn ra tại Paris với sự tham gia của nhiều hội đoàn, tổ chức.
Và các cá nhân, các luật sư Pháp cho rằng đây là một hoạt động rất có ý nghĩa để dư luận ở Pháp.
Nhất là thế hệ trẻ người Việt biết rõ hơn về chất độc da cam và hậu quả của nó.
Vào ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tổ chức hội nghị toàn quốc hệ thống văn phòng điều phối nông thôn mới các cấp năm 2024.
Vấn đề huy động đa dạng nguồn lực để xây dựng nông thôn mới hiệu quả trong.
Giai đoạn từ nay đến hết năm 2025 được các địa phương chú trọng, quan tâm.
Tính đến tháng 4 năm 2024, cả nước có khoảng 78% số xã và 283 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện còn khoảng 1.500 xã thuộc địa bàn khó khăn chưa đạt nông thôn mới do vướng mắc nguồn lực.
Giải ngân vốn đầu tư công còn gặp nhiều khó khăn, vốn từ địa phương lại thấp. Do đó.
Kinh nghiệm từ những địa phương có tỷ lệ đạt chuẩn nông thôn mới cho thấy.
Trong huy động nguồn lực xã hội hóa là rất quan trọng. Có hai cái vấn đề khác. Thứ nhất là lực lượng doanh nghiệp nó khá dồi dào. Thứ hai là ở đây Đồng Nai thì thành phần dân tôn giáo cũng.
Khá đa dạng, đặc biệt là người Công giáo. Thì như vậy là tùy theo nơi, ví dụ như là chỗ đó là doanh nghiệp nhiều thì ta có cách vận động của doanh nghiệp, ở đó Công giáo nhiều thì chúng ta bám vào các vị chức sắc tôn giáo ta làm. Và trên thực tế có nhiều cái gia đình là hỗ trợ cho hỗ trợ hoặc là những cái chùa hoặc là những tổ chức tôn giáo hỗ trợ hàng tỷ đồng cho những cái công đường, cho những cái trường học cụ thể. Hiện nguồn vốn ngân sách trung ương hỗ trợ trực tiếp cho chương trình giai đoạn 2021-2025 giảm dần.
So với giai đoạn trước, chỉ đáp ứng được 25% nhu cầu. Do đó, việc tăng cường chủ động.
Huy động các nguồn lực khác nhau của mỗi địa phương là cần thiết để bảo đảm xây dựng nông thôn mới bền vững.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện việc thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên các khu phố ấp theo chủ trương.
Còn một cấp dưới là khu phố, thành phố sẽ chỉ còn hơn 4.800 khu phố, ấp sau sắp xếp, giảm khoảng 20.000 nhân sự.
Việc sắp xếp lại sẽ giúp chính quyền địa phương gần dân hơn, thường xuyên lắng nghe.
Đối thoại với nhân dân về các vấn đề diễn ra trên địa bàn dân cư.
Đây là buổi triển khai các hoạt động đầu tiên của khu phố 3, phường 9, quận Gò Vấp.
Khi vừa mới thành lập với tổ chức nhân sự đầy đủ, gồm các cán bộ chuyên trách và không chuyên trách.
Khu phố tôi vừa mới họp để bàn cái phương hướng hoạt động của các chi hội, của chi bộ rồi thì của khu phố trong cái thời gian tới như thế nào sau khi được sắp xếp.
Tôi tin là thời gian tới đây, sau khi đi vào hoạt động này, các khu phố sẽ làm tốt cái nhiệm vụ mà Ủy ban nhân dân phường đã giao cho các khu phố.
Phường 9 quận Gò Vấp có diện tích khoảng 0,27 km hai, dân số khoảng hơn 32.000 người.
Trước đây phường có 9 khu phố, thì nay đã lên thành 17 khu phố.
Việc sắp xếp các khu phố tại phường 9 góp phần tinh gọn.
Bộ máy, đưa cao hiệu quả quản lý của bộ máy, tạo thuận lợi trong việc quản lý, điều hành.
Các khu phố là cái cầu nối rất là tích cực để mà giúp cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Kịp thời lắng nghe hết các tâm tư nguyện vọng của người dân.
Sắp tới thì phường cũng sẽ tiếp tục triển khai các cái nền tảng ứng dụng chuyển đổi số để mà hỗ trợ cho các khu mới.
Với phường 28 quận Bình Thạnh, trước kia chỉ có 3 khu phố.
34 tổ dân phố, thì nay đã được điều chỉnh lại thành 9 khu phố.
Tuy có một số khó khăn trước mắt về nhân sự tại các khu phố mới thành lập.
Nhưng toàn thể cán bộ đều đặt mục tiêu thực hiện tốt nhiệm vụ được giao phó.
Khi mà thành lập khu phố mới thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về chọn nhân sự.
Cái thứ hai nữa là xây dựng cái mối quan hệ cũng như là gắn kết cộng đồng dân cư, bộ máy của phường.
Cũng của khu phố.
Làm tinh gọn lại để cho cái hiệu quả công tác nó đảm bảo trong cái việc mà hoạt động phát triển kinh tế.
Chính trị xã hội tại địa phương.
Tp hcm thực hiện sắp xếp tinh gọn bộ máy từ hơn 25.000 tổ chức dưới phường, xã, thị trấn trước đây.
Thì nay chỉ còn hơn 4.800 khu phố, ấp, giảm khoảng 20.000 nhân sự.
Thực hiện mục tiêu xây dựng được tổ chức dưới phường sát dân, gần dân, nâng cao tính tự quản ở địa bàn dân cư.
Tại khóa họp lần thứ 80 của Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Đang diễn ra tại Bangkok, Thái Lan.
Việt Nam khẳng định tiếp tục lấy chương trình nghị sự năm 2030 và các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Làm kim chỉ nam cho phát triển.
Việt Nam sẵn sàng phối hợp hành động cùng các nước, các đối tác để hoàn thành đúng hạn các mục tiêu đề ra.
Khóa họp lần thứ 80 của Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực châu Á Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 4 tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Với chủ đề tận dụng đổi mới kỹ thuật số để phát triển bền vững ở châu Á Thái Bình Dương.
Khóa họp lần này là cơ hội để các bên tăng cường hợp tác toàn khu vực nhằm thúc đẩy đổi mới kỹ thuật số.
Tăng tốc thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì phát triển bền vững.
Đoàn Việt Nam do đại sứ được bổ nhiệm tại Thái Lan Phạm Việt Hùng dẫn đầu tham dự khóa họp.
Chiều ngày 25 tháng 4, tại phiên họp đánh giá việc thực hiện chương trình nghị sự 2030.
vì sự phát triển bền vững ở châu Á và Thái Bình Dương diễn ra ngày 25 tháng 4.
Việt Nam nhấn mạnh cam kết trong việc thúc đẩy hoàn thành đúng hạn chương trình nghị sự 2030.
Và các mục tiêu phát triển bền vững.
Tại Việt Nam, thị trường thương mại điện tử ngày càng được mở rộng.
Và với sự đa dạng về mô hình hoạt động, nhiều đối tượng tham gia.
Với sự tăng trưởng được đánh giá là nhanh nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng đặt ra những thách thức mới không nhỏ đối với công tác quản lý thuế.
Đây là nội dung đặt ra tại cuộc họp báo về công tác quản lý thuế.
Đối với hoạt động thương mại điện tử do Tổng cục Thuế tổ chức.
Kết quả thu thuế từ các tổ chức cá nhân có hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Trong những năm gần đây đạt kết quả đáng ghi nhận.
Năm 2022, doanh thu quản lý thuế là 3,1 triệu tỷ đồng, với số thuế đã nộp là 83.000 tỷ đồng.
Năm 2023, doanh thu quản lý là 3,5 triệu tỷ đồng, số thuế đã nộp là 97.000 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, để công tác quản lý thuế đối với hoạt động thương mại điện tử hiệu quả hơn.
Cơ quan thuế sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan để điều chỉnh, bổ sung chính sách pháp luật thuế.
Và chính sách pháp luật chuyên ngành nhằm bao quát toàn bộ các hoạt động thương mại điện tử.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi trong việc kê khai, nộp thuế, sử dụng hóa đơn điện tử.
Đối với các tổ chức, cá nhân.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi được 54 dự án đầu tư theo hình thức công tư PPP.
Trong đó có 41 dự án trong lĩnh vực văn hóa thể.
Y tế theo nghị quyết số 181, 5 dự án BOT công trình giao thông đường bộ hiện hữu và thêm 8 dự án khác thuộc lĩnh vực giáo dục thể thao. Tuy nhiên, để triển khai các dự án PPP đang gặp một số vướng mắc như thiếu hướng dẫn cụ thể.
Cũng như các vấn đề liên quan đến tính phù hợp của hình thức PPP đối với một số dự án.
Thành phố Hồ Chí Minh đang mời gọi đầu tư khu vực trung tâm thành phố như đường Lê Lợi.
Không gian ngầm khu vực nhà ga Bến Thành, công viên 23 tháng 9.
Các hạng mục này sớm được thực hiện.
Trung tâm tp hcm sẽ có diện mạo khang trang hơn cùng với việc vận hành tuyến metro số 1.
Tạo nên sức bật mới cho thành phố.
Tuy nhiên, rào cản về thủ tục và quá trình thực thi của các cơ quan nhà nước là cái khó lâu nay.
Trong thu hút đầu tư của các doanh nghiệp, đặc biệt của những nhà đầu tư thực sự có tiềm năng.
Những dự án PPP chỉ có khả năng hấp dẫn nếu mà dự án đó nó mang lại lợi ích hài hòa giữa các nhà đầu tư tư nhân.
Và lợi ích của nhà nước cũng giống như là lợi ích của cộng đồng xã hội.
Những thách thức chính trong việc thực hiện PPP ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay là thiếu khung pháp lý.
Quy định rõ ràng và nhất quán xác định vai trò, trách nhiệm và quyền của các đối tác nhà nước và tư nhân.
Cũng như các thủ tục, tiêu chí và cơ chế lựa chọn, thẩm định, phê duyệt, mua sắm, quản lý hợp đồng.
Giám sát và đánh giá dự án.
Bên cạnh đó, vấn đề về năng lực thể chế và nguồn nhân lực của khu vực công.
Cũng là một yếu tố làm cản trở sự thành công của.
Các dự án PPP. Vấn đề hiện nay, chính quyền thành phố rút ngắn cái quy trình thẩm định, xem xét, phê.
Rồi nhiều dự án đó lại liên quan vấn đề đền bù giải tỏa, phải có mặt bằng cho nhà đầu tư vân vân. Thì tôi nghĩ rằng phải có thời gian. Và hy vọng đó thì trong năm nay cũng có thể là chốt được một số dự án để có thể triển khai trong thời gian tới. Trong bối cảnh kinh tế khó khăn, Thành phố Hồ Chí Minh cần tạo cơ chế thông thoáng.
Để thu hút nguồn lực xã hội tham gia đầu tư các dự án hạ tầng, khơi thông hạ tầng.
và diễn biến phức tạp, huyện biên giới Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đã phối hợp với các sở, ban, ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang khẩn trương tìm và thực hiện các giải pháp tiếp theo có hiệu quả cao hơn để bảo đảm nguồn nước phục vụ sinh hoạt cho người dân. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời.